Tại thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La đã diễn ra chương trình giao lưu văn nghệ thể thao với chủ đề.
Mừng Đảng, mừng xuân, mừng quê hương đất nước đổi mới.
Tham dự chương trình có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đại diện lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La cùng đông đảo bà con các dân tộc trên địa bàn thành phố Sơn La.
Trong thời tiết đầu xuân nắng ấm, đông đảo bà con các dân tộc ở thành phố Sơn La đã nô nức cùng nhau.
Đổ về khu vực vườn hoa trung tâm để tham gia các hoạt động văn hóa, văn nghệ.
Với tinh thần đoàn kết, phát huy truyền thống anh hùng, vượt qua mọi khó khăn.
Năm 2017, thành phố Sơn La đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Chính vì vậy, đời sống văn hóa vật chất của nhân dân ngày càng được cải thiện.
Bà con đã yên tâm vui xuân đón Tết.
Năm nay bà con có cái Tết Nguyên đán rất đầm ấm, đầy đủ.
Đặc biệt, hôm nay thành phố Sơn La đã tổ chức.
Chương trình văn hóa văn nghệ đầu xuân nên bà con rất háo hức tham gia.
Chúng tôi thấy năm nay thành phố đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Đời sống vật chất, tinh thần ngày càng được nâng lên.
Bà con nhân dân lúc nào cũng ủng hộ các chủ trương của thành phố.
Năm mới đến rồi, chúc mọi người thật vui vẻ, phấn khởi và ấm no.
Với niềm vui và khí thế mới khi mùa xuân về.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã cùng bà con các dân tộc.
Tại thành phố Sơn La.
Tham gia các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể thao.
Bà con nhân dân rất vui mừng tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng.
Những chủ trương chính sách của nhà nước.
Họ mong muốn trong năm mới, thành phố Sơn La nói riêng và tỉnh Sơn La nói chung.
Sẽ đạt được nhiều thành tiệu hơn nữa.
Trong cái không khí vui xuân Mậu Tuất năm 2018.
Cấp ủy chính quyền thành phố quan tâm rất là nhiều công tác an sinh xã hội.
Tổ chức các hoạt động giúp đỡ đồng bào khó khăn.
Nhà tình nghĩa này và đặc biệt chúng tôi phấn đấu cái tiêu chí hộ nghèo năm 2000.
Phấn đấu thì còn dưới 1%.
Các hoạt động văn hóa văn nghệ được tổ chức trong dịp đầu năm.
Đã tạo không khí vui tươi phấn khởi đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Cổ vũ, động viên toàn Đảng, toàn dân, toàn quân hưởng ứng các phong trào thi đua.
Yêu nước, tích cực lao động sản xuất nhân dịp đầu năm mới.